Trên tinh thần đồng lòng, góp sức, hỗ trợ phòng chống dịch COVID-19, vận động tự nguyện.
Tuy nhiên, vừa qua, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tại hai huyện Quảng Điền và A Lưới của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Lại ấn định mức thu tối thiểu đối với các hộ dân.
Điều này đã tạo nên tâm lý băn khoăn trong không ít người dân.
Vấn đề này cần sớm được chấn chỉnh, tránh để lại dư luận xấu.
Ảnh hưởng đến cuộc vận động toàn dân tham gia ủng hộ phòng chống dịch COVID-19.
Theo phản ánh của người dân, cán bộ thôn đến thu theo lòng hảo tâm ở những hộ có điều kiện.
Còn ở những hộ có điều kiện thấp hơn, cán bộ đã thu cào bằng ở mức 20.000 đồng một hộ.
Cán bộ thôn xã giải thích đây là mức hỗ trợ tối thiểu do Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam huyện Quảng Điền ấn định. Phản ứng một số địa phương thì việc khắc phục thì vận động mà để đưa ra chỉ tiêu, chúng tôi sẽ xin báo cáo lại ban thường vụ và xin chủ trương.
Không riêng huyện Quảng Điền mà ở huyện A Lưới cũng có văn bản hướng dẫn kêu gọi đóng góp với mức tối thiểu 50.000 đồng một cán bộ nhân viên, 20.000 đồng một hộ.
Cho đến thời điểm này, đã có rất nhiều tổ chức cá nhân bằng nhiều hình thức khác nhau đã hỗ trợ tích cực cho các lực lượng đều khắp ở các tuyến.
Tuy nhiên, sự đóng góp phải dựa trên tinh thần tự nguyện, tránh áp đặt, ấn định, giao định mức để không xảy ra những hiểu lầm không đáng có.
Đặc biệt tránh huy động đóng góp từ các hộ nghèo.
Đặc biệt khó khăn.